Thông tin liên quan đến vụ việc bé sơ sinh bị bỏ rơi 3 ngày ngoài trời ở Sơn Tây, Hà Nội.
Được đưa vào điều trị tại bệnh viện Sanh Pôn trong tình trạng nhiễm trùng sơ sinh.
Sau hơn 2 ngày được điều trị tại đây, sức khỏe của bé đã có tiến triển tốt hơn.
Theo các bác sĩ tại khoa nhi Bệnh viện Sanh Pôn, bé trai bị bỏ rơi ở Hồ Ga.
Có sức sống mãnh liệt và bé sống sót là điều rất kỳ diệu.
Vì những ngày qua, miền Bắc đang trong giai đoạn nắng nóng tới 40 độ C.
Trong khi bé không hề được ăn uống trong nhiều ngày. Bé thì vẫn có thể tự thở được, tuy nhiên thì có một tình trạng suy hô hấp nhẹ. Sau đó thì chúng tôi tiến hành là kiểm tra các dấu hiệu sinh tồn cho cháu. Thì khi cháu ổn định thì chúng tôi phối hợp với khoa mắt.
Và khoa tai mũi họng bệnh viện để tiến hành lấy sạch các cái dị vật mà cụ thể đây là ấu trùng. Sau 3 ngày điều trị, tình trạng nhiễm khuẩn của trẻ đã được cải thiện.
Hiện chỉ còn mắt bé phù nề do có nhiều dòi xâm nhập.
Ngoài ra bé cũng bị nhiễm khuẩn tiêu hóa, phải ăn qua đường.

Dự kiến là trong vòng khoảng 2 đến 3 ngày tới thì bé có thể bắt đầu ăn lại và sẽ tăng dần cái lượng sữa trong vòng một số ngày để bé có thể hấp thu.
Thời điểm vào viện bé nặng 2,8 kg nhưng hiện bé đã nặng hơn.
Vào khoảng 3 kg.
Sau khi sức khỏe ổn định, trẻ sẽ được chuyển đến trung tâm bảo trợ xã hội.
Hiện có khá nhiều nhà hảo tâm đã chuyển tiền cùng nhiều vật dụng khác.
Để phần nào hỗ trợ bệnh viện trong việc chăm sóc bé.
Đặc biệt cũng có nhiều gia đình hiếm muộn ngỏ ý muốn nhận bé làm con nuôi.
Theo thông tin từ Công an tp Hà Nội cho biết.
Chiều ngày 9 tháng 6, Công an thị xã Sơn Tây đã xác định được người mẹ bỏ rơi.
Cháu bé sinh năm 1989, trú tại Hà Nam.
Do hoàn cảnh kinh tế khó khăn, không thể nuôi được con.
Và không muốn ai biết sự việc.
Nên ngay sau khi sinh, sản phụ này đã bế con trèo vào phía sau của đền mẫu.
Rồi vứt bỏ, rồi đi về trung tâm thành phố Hà Nội.